Tại trụ sở chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì cuộc họp thường trực Tiểu ban Kinh tế Xã hội.
Phục vụ Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13. Cùng dự có Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ.
Và các thành viên thường trực tiểu ban.
Phát biểu tại cuộc họp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc biểu dương những nỗ lực lớn, sự tập trung.
Dành thời gian của các thành viên tổ biên tập, thường trực tiểu ban trong việc triển khai các nhiệm vụ.
Của Tiểu ban Kinh tế Xã hội phục vụ Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Đề cập đến kết quả 6 cuộc làm việc của tiểu ban với các vùng kinh tế, khu vực các tỉnh thành phố trong cả nước.
Thủ tướng cho biết, các thành viên của tiểu ban, thường trực tiểu ban đã lắng nghe, tiếp thu rất nhiều ý kiến.
Đóng góp quan trọng, có chất lượng, trên cơ sở đó có cái nhìn tổng quát, đánh giá nhận định tình hình.
Phát triển kinh tế xã hội 5 năm 2016-2020. Tổng hợp các ý kiến góp ý và đề cương chiến lược phát triển.
Kinh tế xã hội 10 năm 2021 2030 và kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm.
Đặc biệt, tổ biên tập đã tổng hợp, xây dựng và từng bước hoàn thiện 3 dự thảo báo cáo.
Tổng kết tình hình phát triển kinh tế xã hội, chiến lược phát triển kinh tế xã hội từng giai đoạn.
Để xin ý kiến của thường trực tiểu ban tại cuộc làm việc lần này.
Nhận định đánh giá kết quả đạt được, nhìn nhận những tồn tại hạn chế, nguyên nhân, bài học kinh nghiệm.
Bối cảnh trong nước và quốc tế trong thời gian tới, quan điểm phát triển, mục tiêu chiến lược.
Bao gồm cả mục tiêu tổng quát và những mục tiêu cụ thể, các đột phá chiến lược, phương hướng.
Nhiệm vụ thời gian tới. Thủ tướng đề nghị trên cơ sở kinh nghiệm quản lý, điều hành và các ý kiến.
Góp ý của các bộ ngành địa phương, các thành viên thường trực tiểu ban cho ý kiến cụ thể.
Chi tiết, nhất là đối với những nhiệm vụ đột phá để phát triển kinh tế xã hội trong thời gian tới.
Thủ tướng nhấn mạnh đến việc tăng cường công tác phối hợp với tiểu ban văn kiện phục vụ Đại hội.
Đảng toàn quốc lần thứ 13 để so sánh, đối chiếu các nội dung liên quan, nhất là những nhận định.
Đánh giá lớn những quan điểm phát triển, những mục tiêu đột phá và phân định các nội dung giữa.
Hai tiểu ban. Thủ tướng đề nghị các thành viên tổ biên tập hoàn tất các khâu liên quan.
Chuẩn bị tốt các nội dung phục vụ phiên họp tới của Tiểu ban Kinh tế Xã hội.